Những ca tử vong do COVID-19 tại nước ta phần lớn đều có bệnh lý nền và nhiều nhất trong số đó là bệnh nhân suy thận mạn.
Đây là bệnh lý rất nguy hiểm khi mắc kèm với COVID-19 sẽ vô cùng khó chữa.
Và sau đây là ghi nhận tại Bệnh viện Trung ương Huế, nơi đang điều trị cho những ca COVID-19 rất nặng.
Những bệnh nhân này vừa được tiến hành lọc máu điều trị suy thận mạn, vừa được theo dõi sát sao covid 19.
Các bác sĩ cho biết, bệnh nhân bị suy thận mạn vốn dĩ đã có sức khỏe rất kém.
Khi gặp thêm Covid-19 thì càng khó chữa trị. Trường hợp bệnh nhân bị suy tim hay là suy thận mãn, việc điều trị.
Có xảy ra những cái biến chứng hay là diễn biến đặc biệt. Chính vì vậy khi bệnh nhân bị nhiễm Covid và đặc biệt là trong những ngày thứ 7, thứ 8 và đến tận ngày thứ 15, đấy là những ngày mà Covid tấn công mạnh nhất vào các cơ quan của chúng ta.
Chức năng thận suy giảm sẽ có thể dẫn đến chức năng tim không ổn định.
Và có thể dẫn đến rối loạn đông máu, có thể dẫn đến tình trạng cuối cùng.
Đấy là bệnh nhân sẽ có thể tử vong bất cứ lúc nào.
Suy thận mạn tính là sự suy giảm chức năng lọc của thận dưới mức bình thường.
Thường xuyên, kéo dài và không hồi phục.
Nguyên nhân hàng đầu dẫn đến suy thận mạn là do đái tháo đường và tăng huyết áp.
Những bệnh nhân này hàng ngày phải thường xuyên.
Sử dụng thuốc điều trị bệnh lý nền, chịu đựng các đợt bùng phát của bệnh.
Đối mặt với các biến chứng ở giai đoạn cuối nên sức khỏe bị giảm sút nghiêm trọng.
Covid-19 giống như giọt nước tràn ly.
Làm cho tình trạng của bệnh nhân suy thận mạn càng thêm trầm trọng.
Nếu như người ta có một cái bệnh nền, ví dụ nếu như người ta có một cái suy thận mạn trước đó.
Thì khi virus nó tấn công vào thận.
Thì cái tình trạng suy thận mạn đấy nó sẽ tiến triển nặng hơn rất nhiều.
Bản thân SARS-CoV-2.
Nó đã gây ra một cái tỷ lệ tử vong nhất định. Thế.
Cộng với các cái bệnh lý nền đấy.
Bản thân nó cũng có thể nguy cơ dẫn đến một cái tỷ lệ tử vong nhất định nào đó.
Hai cái nó phối hợp với nhau.
Thì cái tỷ lệ tử vong nó sẽ gia tăng thêm rất nhiều lần.
Dù tỷ lệ tử vong có cao.
Thì các bác sĩ vẫn cố gắng hết sức để cứu chữa cho bệnh nhân bằng tất cả những gì có thể.